Sáng ngày 22 tháng 5, Quốc hội tiếp tục quy trình bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo giải trình tiếp thu ý kiến đại biểu Quốc hội tại đoàn về danh sách đề cử để Quốc hội bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội tiến hành biểu quyết thông qua danh sách để bầu chủ tịch nước.
Tiếp đến, ban kiểm phiếu làm việc, báo cáo kết quả kiểm phiếu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình Quốc hội dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Thay mặt Ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã trình bày dự thảo nghị quyết về việc bầu Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Tô Lâm để Quốc hội biểu quyết thông qua bằng hình thức bấm nút điện tử.
Kết quả biểu quyết bằng điện tử cho thấy có 472 trên 473 đại biểu Quốc hội tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 96,4%.
Quốc hội chính thức thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Như vậy, ông Tô.
Lâm chính thức giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Tô Lâm đã tuyên thệ trước Quốc hội.
Nghi thức tuyên thệ của tân chủ tịch nước bắt đầu lúc 9 giờ 2 phút.
Ông Tô Lâm bước lên bục, tay trái đặt trên hiến pháp, tay phải giơ cao và tuyên thệ.
ông tô lâm bước lên bục tay phải dơ cao và tuyên thệ